Nhận lời mời của Chủ tịch nước Trần Đại Quang, Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in và phu nhân sẽ thăm cấp nhà nước tới Việt Nam từ ngày 22 đến ngày 24 tháng 3.
Đây là chuyến thăm chính thức đầu tiên tới Việt Nam của Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in với những mối liên kết truyền thống, sự tương đồng về lịch sử và văn hóa.
Những năm qua, Việt Nam và Hàn Quốc đã đạt được những thành tựu đáng kể trên nhiều lĩnh vực chính trị, quốc phòng, an ninh, văn hóa, du lịch, giao lưu nhân dân và đặc biệt là kinh tế, góp phần vào sự phát triển hợp tác trong khu vực và trên toàn thế giới.
Năm 2001, hai nước đã nâng cấp thành quan hệ đối tác toàn diện và sau đó là quan hệ đối tác hợp tác chiến lược vào năm 2009.
Điều đó khẳng định ý chí và quyết tâm chính trị của lãnh đạo cũng như nhân dân hai nước.
Tạo cơ sở chính trị quan trọng đưa quan hệ hữu nghị, hợp tác giữa Việt Nam và Hàn Quốc phát triển ở tầm cao chiến lược mới trên tất cả các lĩnh vực.
Bên cạnh hợp tác song phương, Việt Nam và Hàn Quốc còn là những đối tác quan trọng, có đóng góp tích cực trong các diễn đàn, khuôn khổ hợp tác đa phương của khu vực và quốc tế.
Quan hệ đối tác hợp tác chiến lược Việt Nam Hàn Quốc duy trì đà phát triển mạnh mẽ toàn diện và ngày càng đi vào chiều sâu, trao đổi đoàn, tiếp xúc cấp cao giữa hai nước được duy trì thường xuyên. Đến nay.
Hàn Quốc là một trong những đối tác quan trọng hàng đầu của Việt Nam, đứng thứ nhất về đầu tư, thứ hai về viện trợ phát triển chính thức sau Nhật Bản, du lịch và thương mại.
Hàn Quốc dành ưu tiên hợp tác cao nhất cho ASEAN, trong đó có Việt Nam, chỉ sau Hoa Kỳ, Trung Quốc, Nga và Nhật Bản.
Việt Nam là điểm đầu tư lớn thứ tư của Hàn Quốc ra nước ngoài. Việt Nam là đối tác nhận viện trợ lớn nhất của Hàn Quốc.
Nhiều hình thức viện trợ như vốn vay ODA, viện trợ không hoàn lại, hỗ trợ kỹ thuật được Hàn Quốc áp dụng tập trung cho các lĩnh vực hành chính, giáo dục, quản lý tài nguyên nước, hạ tầng.
Hàn Quốc đã hỗ trợ Việt Nam 1,2 tỷ đô la Mỹ vốn vay ưu đãi từ Quỹ Hợp tác Phát triển Kinh tế cho giai đoạn hai nghìn.
Cam kết hỗ trợ 1,5 tỷ đô la Mỹ vốn ODA cho giai đoạn hai nghìn.
Trong năm 2017, kim ngạch thương mại song phương đạt 61,5 tỷ usd.
Trong đó, kim ngạch xuất khẩu của Việt Nam đạt 14,8 tỷ usd.
Nhập khẩu đạt 46,7 tỷ usd.
Việt Nam có nhiều mặt hàng quan trọng xuất khẩu đạt số lượng lớn sang Hàn Quốc như dệt may, nông sản, sơ sợi, điện thoại và máy tính.
Trong 2 tháng đầu năm 2018, kim ngạch thương mại song phương đạt 9,6 tỷ usd.
Trong đó, xuất khẩu đạt 2,6 tỷ usd.
Nhập khẩu đạt 7 tỷ usd.
Chuyến thăm cấp nhà nước tới Việt Nam của Tổng thống Đại Hàn Dân Quốc Moon Jae-in và phu nhân diễn ra trong bối cảnh quan hệ đối tác hợp tác chiến lược Việt Nam Hàn Quốc ngày càng phát triển tích cực với các hoạt động giao lưu, tiếp xúc cấp cao được duy trì thường xuyên.
Đây cũng là dịp để lãnh đạo hai nước nhìn lại những kết quả đạt được trong những năm qua và định hướng cho tương lai quan hệ hai nước trên chặng đường những năm tới.
Việt Nam khẳng định.
Kiên trì đường lối đối ngoại độc lập, tự chủ, đa phương hóa, đa dạng hóa quan hệ quốc tế, trong đó luôn coi trọng phát triển quan hệ hợp tác với Hàn Quốc.